Ngày hôm nay mùng 1 tháng 1 tại xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức lễ chào cờ đầu năm mới 2020.
Và chào đón những du khách đầu tiên tại mũi điện, điểm cực đông trên đất liền.
Nơi đón ánh nắng bình minh đầu tiên trên đất liền của Việt Nam.
Dưới cờ Tổ quốc, bài quốc ca được đồng thanh hát vang.
Ca từ của bài Tiến quân ca hòa vào tiếng sóng, tiếng gió của biển cả.
Của nắng ấm ban mai báo hiệu một mùa xuân mới đang về.
Hoạt động chào cờ đầu năm 2020 được tỉnh Phú Yên tổ chức nhằm giáo dục lòng yêu nước.
Tinh thần tự hào độc lập dân tộc, đồng thời đánh dấu sự khởi đầu tốt đẹp.
Của chuỗi các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân đầy khởi sắc tại Phú Yên.
Năm 2019, du lịch Phú Yên tiếp tục đạt được những kết quả tích cực.
Thu hút nhiều dự án có quy mô lớn, phong phú và chất lượng.
Năm qua, lượng khách du lịch đến Phú Yên tăng mạnh, lên đến 1,8 triệu lượt người.